Kính chào quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết hôm nay, ngày mùng 5 tháng 4. Sau đây là những tin tức thời tiết chính sẽ có trong chương trình. Diễn biến đợt không khí lạnh mới sắp tràn về miền Bắc. Người dân Tây Nguyên vật lộn với hạn hán. Zimbabwe tuyên bố.
Thảm họa quốc gia do hạn hán El Nino. Mở đầu chương trình là những cập nhật mới nhất về tình hình thời tiết nắng nóng hiện nay.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ ngày 5 tháng 4.
Thời tiết ở Hà Nội và khu vực Đông Bắc Bộ dịu dần.
Nắng nóng chỉ còn duy trì ở Tây Bắc Bộ, Thanh Hóa, từ Đà Nẵng đến Phú Yên và Nam Bộ.
Nắng nóng gay gắt còn duy trì ở khu vực từ Nghệ An đến Thừa Thiên Huế.
Từ ngày 5 tháng 4, miền Bắc đón đợt không khí lạnh cường độ yếu.
Nên phía Đông Bắc Bộ và Thanh Hóa chiều tối và đêm ngày mùng 5 đến ngày mùng 6 tháng 4.
Khả năng có mưa, mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Đặc biệt các tỉnh Lai Châu, Điện Biên, Sơn La, khu vực từ Nghệ An đến Phú Yên.
Nắng nóng còn duy trì đến ngày mùng 6 và mùng 7 tháng.
Từ mùng 8 tháng 4, nắng nóng mới giảm dần, kéo dài hơn dự báo trước đó khoảng 2 ngày.
Tiếp đó đến ngày 8 tháng 4, không khí lạnh tăng cường trở lại.
Nên thời kỳ từ mùng 8 đến 11 tháng 4, các khu vực này tiếp tục xuất hiện mưa rông.
Riêng khu vực Tây Bắc Bắc Bộ và từ Nghệ An đến Thừa Thiên Huế kết thúc đợt nắng nóng gay gắt muộn hơn.
Khi xuất hiện mưa rào và rông rải rác.
Từ ngày chín đến ngày 11 tháng 4, mưa tập trung vào chiều tối và đêm.
Từ ngày 9 tháng 4, nắng nóng ở khu vực từ Đà Nẵng đến Phú Yên suy giảm dần.
Trong khi Nam Bộ vẫn còn nắng nóng kéo dài trong nhiều ngày tới.
Dự báo đến cuối tháng 5 mới nhiều mưa trở lại.
Ngay sau đây sẽ là dự báo thời tiết cho năm thành phố chính trong đêm nay và ngày mai.
Thủ đô Hà Nội, có mây, sáng sớm có sương mù nhẹ rải rác, ngày nắng, đêm không mưa.
Gió đông nam đến nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 24 đến 29 độ.
Thành phố Vinh nhiều mây không mưa, nhiệt độ từ 28 đến 31 độ.
Thành phố Huế, nhiều mây không mưa, nhiệt độ từ 27 đến 36 độ.
Thành phố Đà Nẵng, mây thay đổi, trời nắng, nhiệt độ từ 26 đến 34 độ.
Thành phố Hồ Chí Minh nhiều mây không mưa, nhiệt độ từ 32 đến 36 độ.
Thưa quý vị, Tây Nguyên đang trong thời gian cao điểm của mùa khô.
Nắng nóng kéo dài khiến mực nước ở các sông suối giảm nhanh.
Điều này đã gây không ít khó khăn cho đời sống sinh hoạt và sản xuất nông nghiệp của bà con nơi đây.
Nhiều ngày qua, để đảm bảo nước tưới cho cà phê và chanh dây của gia đình.
Anh Trần Thanh Hoàng ở làng Hang Rinh, thị trấn Chư Sê, Gia Lai phải thuê nhân công nạo vét giếng.
Anh Hoàng cho biết, năm nay thời tiết khắc nghiệt khiến mực nước ngầm giảm xuống đáng kể.
Trước kia, giếng nước của gia đình anh đảm bảo tưới cho cây trồng cả ngày.
Tuy nhiên, mùa khô năm nay sử dụng được 2-3 tiếng đồng hồ là đã khô khốc.
Dù đã nạo vét giếng nhưng lượng nước tưới vẫn không đáng kể.
Gia đình lo lắng nếu nắng nóng kéo dài thì diện tích chanh dây có nguy cơ bị khô héo.
Anh Hoàng chia sẻ, tại Kon Tum có hàng trăm hecta cây trồng của người dân xã Hà Mòn.
Huyện Đắc Hà héo rũ, úa vàng vì hạn hán kéo dài.
Những hồ thủy lợi, kênh dẫn nước phục vụ bà con tưới tiêu cũng trơ đáy.
Hơn 37 năm trồng cà phê, chưa năm nào bà Nguyễn Thị Từ, xã Hà Mòn.
Chứng kiến cảnh thiếu nước trầm trọng như năm nay.
Thiếu nước tưới, gần 100 gốc cà phê của bà Từ khô héo, còn 200 cây khác cũng khát nước.
Lòng hồ thủy lợi C3, thôn Bình Minh, xã Hà Mòn bấy lâu nay.
Cung cấp nước tưới cho người dân.
Năm nay đã cạn khô, lòng hồ nứt nẻ vì nắng nóng kéo dài.
Ông Trần Thanh Sơn ở thôn Bình Minh bảo rằng.
Mấy năm trước khi mùa khô mực nước hồ C3 chỉ rút xuống vài mét.
Năm nay hạn hán khiến lòng hồ trơ đáy.
Lòng hồ cạn chỉ còn sót lại một ít nước lẫn phèn chua.
Người dân sử dụng phương pháp tưới bằng béc lên tán lá, gặp nắng nên cây bị cháy đen héo rũ.
Còn sử dụng phương pháp truyền thống thì tốn khá nhiều thời gian và công sức.
Do đó, chúng tôi hy vọng chính quyền địa phương có phương án nạo vét lòng hồ.
Để bà con có nước tưới tiêu vượt qua giai đoạn hạn hán nặng, ông Sơn bày tỏ.
Theo ông Trần Đức Trọng, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Hàm Mòn.
Năm nay tình hình thời tiết nắng nóng kéo dài khiến một số diện tích cây cà phê.
Và cây trồng hàng năm trên địa bàn thiếu nước, không chỉ thiếu nước tưới.
Nhiều ngày qua, hàng trăm hộ dân tại thôn Đức Hưng và Làng Sơn.
Xã Ia Nan, huyện Đức Cơ, Gia Lai thiếu nước sinh hoạt trầm trọng.
Với 7 nhân khẩu, gia đình ông Nguyễn Văn Sường, thôn Đức Hưng.
Sử dụng nguồn nước từ giếng khoan của thôn.
Tuy nhiên, những ngày qua nắng nóng kéo dài khiến mực nước ngầm bị giảm sút và có màu vàng đục.
Nguồn nước này phục vụ cho hàng trăm hộ dân nên mọi người thay phiên nhau sử dụng.
Nhưng nước yếu chẳng đủ dùng.
Do nguồn nước không đảm bảo nên mỗi ngày gia đình ông Sưởng phải mua 4 đến 5 bình nước.
Loại 20 lít về uống và nấu ăn.
Còn nước sinh hoạt thì gia đình tận dụng từ giếng khoan của thôn và bơm từ sông suối.
Ông Siu Uôi, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Ia Nan thông tin.
Tình trạng khô hạn thiếu nước sinh hoạt ở thôn Đức Hưng và Làng Sơn diễn ra nhiều năm qua.
Bởi thôn Đức Hưng có địa hình đất cát, sỏi nên không thể khoan giếng dẫn đến thiếu nước sinh hoạt.
Để đảm bảo nguồn nước cho bà con trong thời gian tới.
Ubnd huyện Đức Cơ cũng gửi thư ngỏ nhằm kêu gọi sự hỗ trợ đầu tư một nhà máy xử lý nước sạch.
Phục vụ nhu cầu người dân tại thôn Đức Hưng và Làng Sơn, xã Ia Nan.
Xin được chuyển sang những thông tin về tình hình thời tiết trên thế giới.
Mới đây, Zimbabwe tuyên bố tình trạng thảm họa quốc gia khi hiện tượng El Nino tiếp tục gây ra hạn hán trên khắp miền Nam châu Phi.
Tại một cuộc họp báo, Tổng thống Emmerson Mnangagwa nhấn mạnh không người dân Zimbabwe nào phải chịu thua trước đói kém.
Vì mục đích đó.
Chúng tôi tuyên bố tình trạng thảm họa trên toàn quốc do hạn hán gây ra bởi El Nino.
Ông Makawa cho biết năm nay có hơn 2,7 triệu người, tương đương với khoảng 1 phần 6 dân số cả nước.
Không được tiếp cận đầy đủ lương thực do năng suất thấp trong thời kỳ hạn hán.
Tuyên bố được đưa ra sau một động thái tương tự của Malawi vào cuối tháng trước.
Nước láng giềng Zambia cũng coi hạn hán trong khu vực là thảm họa quốc gia vào cuối tháng 2.
Ông Mnangagwa kêu gọi các cơ quan của Liên Hợp Quốc, các doanh nghiệp địa phương.
Và các tổ chức từ thiện đóng góp hỗ trợ nhân đạo, Tổ chức Lương thực Thế giới WFO.
Đã triển khai chương trình hỗ trợ cho 2,7 triệu người Zimbabwe từ tháng 1 đến tháng 3.
Hơn 60% người dân Zimbabwe sống ở khu vực nông thôn.
Phần lớn dân số nông thôn của đất nước sống bằng nghề nông tự cung tự cấp.
Đôi khi có thể bán ra một số phần dư.
Zimbabwe từng là nước xuất khẩu ngũ cốc lớn, nhưng trong những năm gần đây,
Nước này ngày càng phụ thuộc vào các cơ quan viện trợ để ngăn chặn nạn đói.
Enino là một kiểu thời tiết diễn ra tự nhiên và có tính chu kỳ.
Đợt Enino mới nhất xuất hiện từ giai đoạn giữa năm 2000.
Tổ chức Khí tượng Thế giới WMO cho biết Enino đạt đỉnh điểm vào tháng 12.
nhưng vẫn sẽ khiến mức nhiệt tăng trên mức bình thường cho đến tháng 5.
Tổ chức Lương thực và Nông nghiệp cho biết một số quốc gia ở miền Nam châu Phi.
Có lượng mưa dưới mức trung bình trong mùa hè, nhiệt độ cao hơn.
Và lượng mưa phân bổ thất thường đã khiến tình hình trở nên tồi tệ hơn.
Tiếp theo sẽ là.
Những cập nhật về tình hình thời tiết chung trên ba miền trong hôm nay mùng 5 tháng 4.
Bắc Bộ có mây, ban ngày có nắng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Trung Bộ có mây, ngày nắng nóng và nắng nóng gay gắt, có nơi đặc biệt gay gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Nam Bộ có mây, ngày có nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Phía Tây Bắc Bộ có mây, ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gai gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Gió nhẹ, trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất 23 hai mươi sáu độ, có nơi dưới 22 độ.
Nhiệt độ cao nhất 34 ba mươi bảy độ, có nơi trên 37 độ.
Phía Đông Bắc Bộ có mây, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác, ngày nắng.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Riêng khu vực vùng núi đêm có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Gió đông nam đến nam cấp 2, cấp 3. Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất 23 26 độ, vùng núi có nơi dưới 22 độ.
Nhiệt độ cao nhất 31 ba mươi bốn độ, vùng núi có nơi trên 34 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có mây, ngày nắng nóng và nắng nóng gay gắt, có nơi đặc biệt gay gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Gió Tây Nam cấp 2, cấp 3. Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh. Nhiệt độ thấp nhất.
gió tây nam cấp hai ba trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xét mưa đá và gió giật mạnh

Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, có mây, ngày nắng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Gió đông nam đến nam cấp 2, cấp 3. Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất 24 hai mươi bảy độ, nhiệt độ cao nhất phía Bắc 35 ba mươi bảy độ, có nơi trên 37 độ.
Phía Nam 32 ba mươi năm độ, có nơi trên 35 độ.
Khu vực Tây Nguyên, có mây ngày nắng, có nơi nắng nóng.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Gió nhẹ, trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất 22 hai mươi lăm độ, nhiệt độ cao nhất 31 ba mươi bốn độ, có nơi trên 35 độ.
Khu vực Nam Bộ có mây, ngày nắng nóng.
có nơi nắng nóng gay gắt, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Gió nhẹ, trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất 24 đến 27 độ, nhiệt độ cao nhất 34 đến 37 độ.
Quần đảo Hoàng Sa, không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió Nam cấp 4, cấp 5, sóng cao 1 đến 2 mét.
Quần đảo Trường Sa, không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông cấp 3, cấp 4, sóng cao.

Đến đây thời lượng chương trình đã hết.
Những thông tin dự báo thời tiết tiếp theo sẽ có trên kênh của chúng tôi vào chiều tối nay, ngày 5 tháng 4.
Quý vị và các bạn chú ý đón xem.
Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.